Chăm lo đời sống cho người lao động là vấn đề luôn được các cấp các ngành quan tâm hàng đầu mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trong những ngày này thì tại các địa phương đều có những hình thức, những hoạt động cụ thể hỗ trợ cả về vật chất và tinh thần cho người lao động để có một cái Tết no đủ và ấm áp.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thái Nguyên.
Thưởng tháng lương thứ 13, tặng quà đối với những công nhân viên chức khó khăn hoặc có thân nhân mắc bệnh hiểm nghèo.
Tổ chức những bữa tiệc âm nhạc mừng xuân là một số hoạt động cơ bản được nhiều doanh nghiệp và công đoàn các cấp tỉnh Thái Nguyên tổ chức hướng về người lao động trong dịp Tết Nguyên đán Đình Dậu 2013.
Việc làm nhỏ nhưng ý nghĩa lớn, giúp người lao động, đặc biệt những người có hoàn cảnh khó khăn, cảm thấy ấm áp, được sẻ chia và hạnh phúc hơn để đón xuân về.
Chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho công nhân viên chức lao động là cái nhiệm vụ chủ yếu của tổ chức công đoàn của tỉnh Thái Nguyên.
Trong đó chúng tôi tập trung vào mấy cái nội dung.
Thứ nhất là hỗ trợ để xây dựng nhà mái ấm công đoàn, thăm công nhân viên chức lao động nhân cái dịp ngày lễ, ngày Tết, rồi là hỗ trợ công nhân vay vốn để giải quyết việc làm.
Và đặc biệt là mỗi khi Tết đến xuân về thì công đoàn cùng với lại cả hệ thống chính trị, trong đó là chung tay cùng với doanh nghiệp để chăm lo những cái điều kiện tốt nhất cho công nhân viên chức lao động nhân dịp mà đón xuân.
Với sự vào cuộc sát sao của tổ chức công đoàn cơ sở, các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Cũng dành sự quan tâm nhiều hơn đến người lao động và dịp Tết cổ truyền.
Tại khu công nghiệp Điền Thụy, tỉnh Thái Nguyên, lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn Bông Quang, Vina cùng công đoàn ban quản lý khu công nghiệp hàng năm đều xuống phân xưởng trao tặng những suất quà ý nghĩa cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn mỗi dịp Tết đến xuân về.
Chúng tôi tuân thủ pháp luật Việt Nam và quan tâm tới người lao động.
Hàng tháng thì ban giám đốc, công đoàn và người lao động họp hai buổi để tháo gỡ khó khăn nếu có đề xuất.
Dịp Tết này chúng tôi cũng có quà Tết và vé xe để công nhân lao động ở xa về đón Tết cùng gia đình.
Không chỉ các doanh nghiệp đang phát triển tốt, nhiều doanh nghiệp kinh doanh không thuận lợi hoặc mới khôi phục.
Dù rất khó khăn nhưng cũng đã dành sự quan tâm đặc biệt đến Tết cho người lao động như công ty cổ phần luyện cán thép Gia Sàng.
Dù mới được mua lại và khôi phục sản xuất sau gần 4 năm đình trệ.
Ban lãnh đạo công ty vẫn đặt vấn đề đời sống của hơn 200 người lao động lên hàng đầu khi Tết đến.
Kế hoạch của ban lãnh đạo đấy là tạo việc làm ổn định cho người lao động và có những cái mà ghi nhận.
Đóng góp cái công sức đó bằng cái cuối năm nay thì chúng tôi cũng có cái kế hoạch là thưởng Tết cho người lao động là một cái tháng lương thứ 13.
Với cái điều kiện như vậy, với cái quyết tâm như vậy và với cái sự nhiệt huyết của người lao động.
Thì chúng tôi tin rằng nhà máy luyện cán thép Gia Sàng.
Khi mà công ty cổ phần thương mại Thái Hưng chúng tôi đầu tư vào thì chắc chắn sẽ phát triển.
Người lao động là tài sản quý giá nhất của mỗi doanh nghiệp, mỗi đơn vị.
Bởi vậy, quan tâm đến đời sống người lao động chính là quan tâm đến sự phát triển bền vững của chính các doanh nghiệp.
Với tiêu chí đó, công đoàn các cấp và các doanh nghiệp tỉnh Thái Nguyên.
Đang cùng chung tay đem đến một cái Tết đầm ấm và ý nghĩa hơn cho người lao động.